Lòng được 2 tháng. Nhìn người bạn trăm năm từng vượt qua sự ngăn cản quyết liệt của gia đình, đánh cược số phận trong canh bạc hôn nhân với mình, giờ phải vất vả tủi nhục.
Anh Cư quyết chí làm lại cuộc đời để vợ con đỡ khổ. Nhưng con đường tái hòa nhập vốn nhiều chông gai, thử thách.
Vậy anh Cư đã vượt qua những khó khăn đó như thế nào để hiện thực hóa mong ước của mình? Kính mời quý vị và các bạn xem tiếp chương trình.
Ngày đó, được chính quyền tạo điều kiện cho vay vốn sản xuất kinh doanh.
Anh Cư đã suy nghĩ rất nhiều làm sao để có thể sử dụng những đồng tiền đó một cách hiệu quả nhất.
Vùng đất Thủy Thanh, nơi gia đình anh cư sinh sống, tiếp giáp với phường An Đông, thành phố Huế.
Trên địa bàn có các di tích văn hóa quốc gia là cầu ngói Thanh Toàn.
Hàng năm đều diễn ra các lễ hội trong khuôn khổ Festival Huế, nên có điều kiện tương đối thuận lợi để phát triển du lịch.
Chính vì thế, sau khi suy đi tính lại.
Vợ chồng anh Tư đã quyết định mở nhà hàng ẩm thực kết hợp trang trại nhằm giới thiệu những món ăn dân dã.
Và mô hình du lịch cộng đồng với khách đường xa để thăm miền quê ven kinh đô xưa.
Tôi đi về thì thứ nhất là gọi là chính quyền của công an xã Thủy Thanh thì vẫn tạo điều kiện cho tôi vào một cái điểm mà cao điểm nhất.
Là tạo điều kiện cho tôi cố gắng là càng ngày càng vươn lên và được theo ý muốn của những cái công an.
Tôi rất mừng vì hàng ngày nào người ta vẫn gặp.
Bản thân tôi để là động viên tôi nên tôi thấy một cái điểm rất cao nên tôi cố gắng là phấn đấu để tôi thành một người là tốt về xã hội.
Ban đầu thì anh Cư rất là rụt rè và anh cũng rất là tự ti mặc cảm.
Anh không muốn tiếp xúc với ai cả mà anh cứ việc là đi đi về về, chỉ có việc là trình báo về địa phương thôi.
Nhưng mà sau khi là tiếp cận là nhiều nhiều lần và các cấp hội cùng với ủy ban chúng ta đã tiếp cận.
Thì qua đó thì anh Cưng bỏ đi được cái mặc cảm.
Chúng tôi cũng đã tạo điều kiện cho dân cư là một cái khoảng đất mà đất bỏ hoang.
Từ đó thì để là định hướng dân cư làm cái mô hình là kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Thì cơ bản thì cái khó khăn ban đầu đó là cái việc là để có được việc làm thì đó là nguồn vốn.
Chúng tôi cũng đã là tạo điều kiện hết sức để tiếp cận được nguồn vốn của ngân hàng Chính sách xã hội.
Và từ đó anh Cư anh cũng đã là tiếp cận được nguồn vốn và mở rộng được sản xuất.
Tổ chức hội là định hướng.
Là anh cứ là phát triển, rồi là quy hoạch, rồi là định hướng cho anh phát triển các cái món ăn ẩm thực nó gần với cái cuộc sống thường ngày của người dân nông thôn.
Đặc biệt là có những đoàn tiếp khách về du lịch thì họ cũng ghé vào và họ cũng trầm trồ khen ngợi, cũng hết sức là ấn tượng.
Bước đầu bắt tay vào làm nhà hàng, vợ chồng anh Cư đã gặp không ít khó khăn.
Vì khu đất này trước kia là hố bom sâu trũng, bỏ hoang đã lâu.
Nên hình thành bãi tập kết phế thải, lau sậy mọc um tùm. Để cải tạo thành mặt bằng xây dựng mất rất nhiều công sức.
Việc khó khăn mấy, anh chị vẫn quyết không nản chí, cố gắng làm bằng được.
Cái mảnh đất riêng vừa thấp mà lại quá thấp đi.
Mình cứ nghĩ mà nằm bên một cái chỗ thì quá là đơn độc một mình.
Thì mình nói thì thôi, đừng có làm nữa.
Chứ làm mà khó khăn nữa thì.
Khi mà làm.
Mà biết bán có được không rồi đó.
Trong lúc khi là con còn nhỏ mà cũng phải là.
Khi nào vẫn còn làm cái nghề bạch số.
Thì trong khi ông nói.
Thôi để ông cứ xuống ông xây dựng.
Thì ôi thuê thợ mua tre.
Mới kỳ tê là làm cái nhà là gọi là tránh tre thôi.
Đôi khi là thuê thợ đồ về làm nữa là làm một cái cầu bắc qua là cũng là một cái chiếc cầu ván.
Chứ không phải là được cầu bê tông như trường.
Tạo điều kiện cho anh cứ vay vốn, nhưng quá trình anh vay xong thì anh cũng đã.
Quyết tâm phát triển kinh tế, phát triển được.
Làm khá giả thì cũng đã là trả hết cái vốn vay của tổ chức là hội của nhiệm kỳ trước.
Thì bây giờ chúng tôi cũng đã nhiều lần thăm hỏi động viên thì đặt vấn đề với anh Cư là.
Nếu như mà anh có khó khăn về nguồn vốn vay thì chúng tôi là sẵn sàng quan tâm.
Bởi vì hiện nay qua tìm hiểu anh Cư thì cũng có những cái nguyện vọng là.
Cải tạo mặt bằng, quy hoạch lại là.
Các cái diện tích rồi là quy hoạch lại cái điều kiện về là nội thất.
Để nó đảm bảo được là khang trang, sạch đẹp.
Thấy anh Cư thay đổi tính nét, lại cần cù chịu khó, biết chăm lo cho vợ con.
Cha mẹ chị Tươi dần đổi giận thành thương, bỏ qua tất cả để nối lại tình thân.
Giúp đỡ động viên anh Cư, chị Tươi cố gắng làm ăn.
Tình cảm gia đình đã tiếp thêm sức mạnh để anh chị vượt qua mọi khó khăn trên con đường khởi nghiệp.
Còn về phía chính quyền và.
Công an xã không chỉ cấp đất cho vay vốn mà trên suốt chặng đường tái hòa nhập cộng đồng của anh Cư.
Các ban ngành đoàn thể đã luôn đồng hành, theo sát từng bước đi của họ, kịp thời hỗ trợ khi cần thiết.
Đối với vợ của anh Cư thì hội phụ nữ cũng giúp đỡ trong cái là tham gia các cái lớp tập huấn về là hạch toán kinh tế hộ gia đình.
Hằng ngày và thu chi như thế nào, lỗ lãi như thế nào để nắm được cái lỗ lãi trong cái buôn bán.
Và cái nghệ thuật kinh doanh như thế nào đó để mà mình có thể mà cạnh tranh được với những cái quán khác. Bên.
đội quay về vợ của anh cứ phi hội phụ nữ cũng giúp đỡ trong kỳ cải là tham gia các lợi tập huấn về là hạt toàn kinh tế hội gia đình
Tháng ngày đổ mồ hôi, sôi nước mắt.
Đồng cam cộng khổ để gây dựng cơ nghiệp.
Vợ chồng anh Cư đã gặt hái được nhiều thành quả ngọt lành.
Tiếng lành đồn xa thì khách càng ngày càng tới.
Do đó anh đã là quay mở rộng cái khu vực kinh doanh của anh.
Đến bây giờ đã có là coi như 7 là kiosk để là coi tiếp khách.
Từ đó cảnh vực xung quanh các kiosk anh cũng đã trồng cây cảnh.
Từ đó, cuộc sống càng ngày càng ổn định.
Gia đình anh cũng là rất hạnh phúc.
Đến bây giờ tôi.
Thấy rằng là coi như anh Cư.
Tuy rằng không giàu có như mọi người kinh doanh lớn.
Nhưng mà thấy cuộc sống gia đình ổn định.
Và gia đình cũng là rất hạnh phúc.
Từ đó việc kinh doanh càng ngày càng tiến triển.
Và làm ăn càng phát đạt hơn.
Em Trần Thanh Thủy, trú tại thôn Thanh Thủy Chánh.
Sinh ra trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đang học dở lớp 10.
Thì em phải bỏ giữa chừng để đi làm phụ giúp gia đình.
Nhưng không tìm được công việc ổn định.
Biết chuyện anh Cư đã nhận Thủy vào làm cho nhà hàng của gia đình. Nhờ.
Quán ra bác có cần người em qua xin làm thì ban đầu chưa biết làm gì thì bác.

Siêng năng chăm chỉ, chọn hướng đi đúng trong sản xuất kinh doanh.
Anh Trần Duy Cư đã có nguồn thu nhập cao bằng chính mồ hôi công sức của mình.
Khi cuộc sống ngày một tốt lên.
Anh Cư đã có những hành động đẹp, thảo thơm đối với cộng đồng.
Từ ngày tu tu tuyến thứ hai.
Chuyến thứ hai bắt đầu về từ bữa nay là rất thuận.
Thứ nhất là đối.
Đối xử với làng xóm bà con thấy tốt.
Giúp đỡ cho hàng xóm đường nhiều vì là họ làng làng tế đồ rồi là cầu.
Rồi cầu Tết cầu ngói rồi cũng như là trong họ rồi là cũng giúp đỡ heo cá để mà ngày Tết là phải thì tổ.
Còn xóm giềng rồi là khi nào cậu cũng đóng góp sẵn sàng, không có gì hết.
Cái lối sống anh rất tình cảm.
Phải nói rằng là mỗi lần bà con có những hoạn nạn gì đó, anh cũng đến thăm viếng.
Vợ chồng cũng là có.
Đến cùng với gia đình giúp đỡ để là bà con thực hiện tốt công việc của bà con.
Anh là coi như có một ý chí là phải nói tuyệt vời.
Theo tôi là tuyệt vời.
Cái ý chí vươn lên, không sợ mệt mỏi.
Và có một cái là năng lực về vấn đề là trong kinh doanh cũng như lao động.
Từ đó là coi như anh xây dựng được là coi như hạnh phúc.
Biết sống hướng thiện, nỗ lực vượt khó khởi nghiệp, phát triển kinh tế gia đình ổn định.
Anh Trần Duy Cư đã trở thành điển hình trong lao động sản xuất trên địa bàn xã Thủy Thanh.
Anh Cư là một người đặc biệt trong những người lỗi lầm khi trở về Hoàn Lương.
Anh đã thực hiện tốt công việc vừa là mặt xã hội, vừa mặt là quay gia đình.
Anh là thực hiện một cách rất là hoàn hảo.
Từ đó làm cho một số anh em nằm trong cái điều kiện hoàn cảnh như anh trước đây.
Cũng là coi như nhìn nhận rằng là anh Cư là một người là coi như người đầu tàu gương mẫu.
Với những người cải thiện hoàn lương trở về.
Anh Cư là có một cái đặc biệt là anh không có một cái tivi mặc cảm.
Những người mà coi như trước đây cùng lầm lỗi như anh.
Anh thường hay là đến thăm hỏi, vừa động viên và cũng như giúp đỡ cách làm ăn.
Để là coi trở thành người tốt và góp một phần là xây dựng quê hương.
Anh Cư, chị Tươi về chung một nhà.
Đến nay đã 15 năm, cũng đã trải qua bao thăng trầm biến cố cuộc sống.
Cũng có lúc này lúc nọ.
Như bắt đũa còn có khi xô.
Vợ chồng sống với nhau cả đời, tránh sao khỏi đôi lúc va chạm.
Song anh chị đều tự biết cách điều chỉnh để giữ gìn những phút giây hạnh phúc của cả gia đình.
Còn với chị Tươi, chị đã yêu và chọn anh Cư làm bạn trăm năm.
Chị luôn thấu hiểu, chấp nhận con người với tất cả những ưu nhược điểm của anh.
Biết nhường nhịn, trung lưng đấu cật.
Cùng nhau chăm chỉ làm ăn, vừa vun đắp cho tương lai.
Giờ đây, trang trại và quán ăn phục vụ khách du lịch của gia đình anh Cư, chị Tươi.
Đã mang lại nguồn lợi nhuận gần 300 triệu đồng mỗi năm.
Đây thật sự là một thành quả rất ngọt lành.
Đối với người đàn ông từng tái phạm lỗi lầm.
Tưởng chừng không thể thoát khỏi vết xe đổ của chính mình.
Có được cuộc sống tốt đẹp như ngày hôm nay.
Vợ chồng anh Cư chị Tươi không quên những người đã đồng hành cùng anh.
Trên con đường hướng thiện.
Nhờ cái sự là quan tâm, giúp đỡ, động viên và tạo điều kiện.
Của các cái chính quyền địa phương của là trong xã cũng như là dưới huyện.
Người ta quan tâm giúp đỡ cho mình.
Vợ chồng mình cần cái chi thì họ cũng là quan tâm, động viên giúp đỡ cho.
Dù là không phải là tiền nhưng mà cũng là cái tâm tình của.
Là những người là.
Xóm giềng là người ta nâng đỡ cho, gọi là tối lửa tắt đèn có nhau.
Cuộc sống của mình phải tìm tòi những cái gì mà làm ra để cho một sự bản thân mình làm ra kinh tế.
Thì phải nghĩ trước nghĩ sau trước khi mình làm.
Trong sự việc đó là bản thân tôi là lúc nào tôi vẫn suy nghĩ.
Vì tôi là quá đau khổ quá nhiều, vì mình đã sai phạm một lần là đi một dặm.
Có thể là mình muốn vớt lại thì cũng lâu dài mới vớt lại được cho bản thân của mình.
Nên tôi khuyên.

Từ thân mình là phải cố gắng ngay từ đầu tiên, đừng để sai trái một cái gì hết.
Với lòng tri ân và sự khát khao hướng tới những điều tốt đẹp.
Chắc chắn rằng anh Trần Duy Cư sẽ ngày càng nỗ lực hơn nữa trên con đường phát triển kinh tế.
Khẳng định giá trị bản thân để không phụ lòng mong mỏi của người thân gia đình và cộng đồng xã hội.
Trải qua nhiều khó khăn vất vả và nỗi mặc cảm trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng.
Nhờ sự nỗ lực của bản thân, sự đồng cam cộng khổ của người vợ thủy chung.
Và sự giúp đỡ, tạo điều kiện cho vay vốn mượn đất của đoàn hội chính quyền các cấp.
Anh Trần Duy Cư không chỉ tái hòa nhập cộng đồng thành công mà còn là một trong những điển hình làm kinh tế gia đình giàu ở địa phương.
Phụ nữ lấy chồng như một canh bạc.
Sướng khổ đều dựa vào may rủi hên xui.
Nhưng canh bạc cuộc đời của chị Nguyễn Hồng Tươi kết thúc có hậu như hôm nay.
Không chỉ là sự may mắn mà còn nhờ chị Tươi có niềm tin vào tính thiện nơi người đàn ông mà chị đã chọn để.